Thực hiện chủ trương của Đảng và Nhà nước về bảo tồn và phát huy tiếng nói.
Chữ viết các dân tộc thiểu số, các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long đã có nhiều giải pháp.
Cụ thể, hiệu quả trong triển khai công tác dạy chữ Khmer.
Tiếng Khmer được đưa vào giảng dạy song song với tiếng Việt trong trường phổ thông.
Các hoạt động xã hội hóa việc dạy chữ Khmer ngày càng lan tỏa rộng rãi.
Góp phần giúp con em đồng bào dân tộc Khmer được học thành thạo chữ của dân tộc mình.
Ở các tỉnh Trà Vinh, Sóc Trăng, Vĩnh Long, An Giang.
Việc dạy và học chữ Khmer ở cấp tiểu học và cấp trung học cơ sở.
Đặc biệt là các lớp dạy chữ Khmer trong cộng đồng đã giúp học sinh hình thành phát triển.
Kỹ năng sử dụng chữ Khmer, mở rộng hiểu biết và văn hóa của dân tộc mình. Đây là một trong những cái dân tộc mà có cái đặc trưng là có chữ viết trên lá. Ở Việt Nam không nhiều lắm.
Ví dụ như là người Khmer, ví dụ như là người Chăm ở Việt Nam.
Người ta có một hệ thống văn tự cổ được ghi chép trên lá và ngày hôm nay vẫn còn giữ được.
Tôi cho đây là một cái vốn văn hóa rất là quý đối với cái sự phát triển của cộng đồng Khmer.
Và là cái đóng góp của bản thân họ đối với kho tàng văn hóa Việt Nam nói chung.
Ngoài việc được học về ngôn ngữ chữ viết Khmer.
Lớp trẻ còn được giáo dục về đạo đức, lối sống.
Những truyền thống quý báu về bản sắc văn hóa dân tộc.
Qua đó giúp các em nâng cao kiến thức.
Rèn luyện nhân cách để trở thành những người sống có ích cho gia đình và xã hội.
Học thứ nhất là nó biết chữ, biết tiếng.
Cái thứ hai nữa thì cũng như là nó có cái sinh hoạt rất tốt.
Để mà các chư tăng nhắc nhở cái về nếp sống trong xã hội.
Họ duy trì được cái chữ.
Viết và tiếng nói của mình.
Giữ gìn ngôn ngữ chính là biện pháp hữu hiệu và thiết thực nhất.
Để bảo tồn văn hóa truyền thống của các dân tộc thiểu số.
Trong đó có văn hóa dân tộc Khmer.
Hơn nữa, các hoạt động này cũng giúp giáo dục lớp trẻ giữ gìn.
Và phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc trong đại gia đình các dân tộc Việt Nam.